Công an tỉnh Bình Phước phối hợp với công an thị xã Phước Long đang tiếp tục tổ chức khám nghiệm điều tra.
Làm rõ cái chết của một nạn nhân được xác định là Phạm Tạo, 68 tuổi.
trú tại thị xã Phước Long, tỉnh Bình Phước, được phát hiện trong tư thế treo cổ tại nhà.
Vào sáng ngày 19 tháng 7, người nhà của ông Tạo đến nhà ông ở khu phố Bình Giang 2.
Phường Xuân Giang thì phát hiện cổng và cửa vào nhà mở toang, không khóa.
Khi vào bên trong nhà thì thấy ông Tạo đã chết trong tư thế treo cổ tự tử.
Ngay trước cửa phòng. Theo một số người dân sinh sống xung quanh.
Ông Tạo sống với con trai, thường ngày cả hai hay xảy ra mâu thuẫn cãi nhau.
Hiện vụ việc đang được cơ quan chức năng tiếp tục điều tra làm rõ.